Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện phân loại xử lý một nhóm gồm 11 thiếu niên nghiện ma túy đã gây ra gần 20 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn liên huyện.
Nhóm đối tượng này ở Buôn Ki, phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, đang độ tuổi thanh thiếu niên và tất cả đều đã bỏ học.
Nhưng đáng lo hơn, các đối tượng này đã nghiện ma túy.
Theo đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, chỉ trong mấy tháng gần đây, nhóm đối tượng này đã gây ra gần 20 vụ trộm cắp tài sản, không chỉ trên địa bàn thành phố mà đã lan sang huyện Buôn Đôn.

Vụ việc trên đây lại tiếp tục là lời cảnh báo về vấn nạn thanh thiếu niên hư hỏng, bỏ học, nghiện ma túy và phạm pháp đã và đang lây lan vào nhiều buôn làng ở Tây Nguyên hiện nay.